Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay mùng 6 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết trong ngày có 9.730 bệnh nhân khỏi bệnh. Về tình hình tiêm chủng thì trong ngày hôm qua có 567.105 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm đến nay là hơn 22 triệu liều. Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 17 giờ ngày hôm qua đến 17 giờ hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.481 ca nhiễm mới.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 7.122.
Còn tại Hà Nội thì từ 18 giờ hôm qua đến 18 giờ hôm nay ghi nhận tổng cộng là 53 bệnh nhân.
Từ nay đến ngày 15 tháng 9, người dân thành phố Hồ Chí Minh tại vùng đỏ và vùng cam được xét nghiệm nhanh.
hoặc RT-PCR mẫu gộp theo hộ gia đình từ 2 cho đến 3 ngày một lần.
Còn các vùng còn lại xét nghiệm tần suất lặp lại từ 5 cho đến 7 ngày một lần.
Ubnd tp Hcm yêu cầu chủ động tăng cường nguồn nhân lực tham gia lấy mẫu và khuyến khích người dân tự lấy mẫu.
Đối với test nhanh, UBND tp Hcm giao Sở Y tế tp Hcm tiếp tục chuẩn bị đầy đủ nguồn lực về hóa chất.
Sinh phẩm, vật tư liên quan để đảm bảo công tác xét nghiệm đạt tiến độ và mục tiêu.
Chính quyền thành phố Cần Thơ, tỉnh Bạc Liêu, An Giang vừa có quyết định nới lỏng các quy định về giãn cách xã hội trong thời gian tới.
khi tình hình dịch đang dần được kiểm soát.
Thành phố Cần Thơ tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội đến 0 giờ ngày 8 tháng 9.
Các quận huyện cũng chia vùng quản lý theo cấp độ, vùng nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Thực hiện chỉ thị 16, nguy cơ chỉ thị 15 và vùng bình thường mới chỉ thị 19.
Từ sau ngày 8 tháng 9, tỉnh Bạc Liêu cũng quyết định áp dụng giãn cách xã hội từ chỉ thị 16 xuống chỉ thị 15.
Đối với một số huyện, thị xã, riêng thành phố Bạc Liêu có 6 phường tiếp tục thực hiện chỉ thị 16.
Các phường còn lại áp dụng chỉ thị 15.
Thời gian áp dụng là từ 3 giờ ngày 6 tháng 9 cho đến ngày 13 tháng 9.
Từ 0 giờ ngày 7 tháng 9, tỉnh An Giang sẽ thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15 cho đến khi có thông báo mới.
Như vậy là có 7 huyện, thành phố của tỉnh này đã được nới lỏng quy định.
Giãn cách xã hội.
Nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch UBND xã Vĩnh Thịnh, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố, bắt tạm giam.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chỉ đạo cấp dưới lập khống hồ sơ thanh quyết toán để lấy tiền sử dụng, chi tiêu sai quy định.
Trong thời gian từ năm 2016 đến năm 2019, Mai Văn Hồng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thịnh đã chỉ đạo Lê Như Hiếu.
Kế toán Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thịnh lập khống hồ sơ thanh quyết toán phụ cấp cho một số chức danh.
Không chuyên trách ở các thôn với kho bạc nhà nước huyện Vĩnh Lộc để lấy tiền ngân sách nhà nước.
Còn Hoàng Ngọc Thắng, Phó Chủ tịch UBND xã Vĩnh Thịnh đã bàn giao tiền phụ cấp thanh toán.
Các chứng từ lập khống để Hồng và Hiếu sử dụng, chi tiêu sai quy định.
Với thủ đoạn như trên, các đối tượng đã chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20.
Bây giờ, xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.